Công an thành phố Hải Phòng cho biết đến thời điểm này đã triển khai 100% công an chính quy.
Đảm nhận chức danh công an xã tại tất cả 143 xã trên địa bàn thành phố với tổng số 463 đồng chí.
Bảo đảm yêu cầu đề án bố trí công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Để thực hiện chủ trương đưa công an chính quy về xã, Sở Nội vụ Hải Phòng đã phối hợp với các huyện.
Hoàn thành việc xây dựng phương án giải quyết, bố trí việc làm thích hợp đối với 1.495 đồng chí công an xã.
Việc bố trí được thực hiện với phương châm bảo đảm quyền lợi cao nhất để phát huy thế mạnh của lực lượng này.
Tiếp tục là cánh tay nối dài cho lực lượng công an xã chính quy.
Công an thành phố Hải Phòng cũng đã ra soát, tổng hợp yêu cầu về trang thiết bị, phương tiện đối với lực lượng công an xã.
Để kiến nghị thành phố và các huyện từng bước bố trí bảo đảm yêu cầu thực hiện nhiệm vụ.
Sau khi công an chính quy về xã, Đảng ủy Công an thành phố Hải Phòng sẽ khẩn trương hướng dẫn các đơn vị.
Thành lập tri bộ công an xã trực thuộc đảng ủy các xã.